Một trận mưa đá kèm theo lốc xoáy đã gây ra nhiều thiệt hại cho người dân xã Châu Thôn, huyện vùng cao Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Theo chính quyền và người dân xã Châu Thôn, trận mưa đá kèm theo lốc xoáy mạnh kéo dài hơn 15 phút với những hạt đá có đường kính khoảng 1 cm.
Kết quả đã làm cho 249 ngôi nhà bị tốc mái, nhiều cây cối bị đổ gãy, hoa màu bị hư hại.
Ngoài ra, nhiều tài sản của người dân cũng bị hư hỏng nặng, một người dân bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Ước tính tổng thiệt hại lên đến hàng tỷ đồng. Hiện tại, chính quyền địa phương đang tập trung hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả của thiên tai.